Họ hàng nhà chim yến đã chọn những vách đá treo leo để làm nơi xây tổ, đẻ trứng.
Từ đó làm nên thương hiệu yến xào Cù Lao Chàm nổi tiếng.
Hệ thực vật rừng Cù Lao Chàm, theo thống kê, có 499 loài thuộc 352 chi.
Họ của 5 trên 6 ngành thực vật bậc cao có mặt của hệ thực vật Việt Nam.
Trong 100 họ thực vật đã phát hiện ở Cù Lao Chàm.
Có một số được dùng làm thuốc.
Đáng chú ý là cây cỏ nhung thuộc họ phong lan và cây trầm hương là những loài cây đặc biệt quý hiếm.
Góp phần làm nên nét phong phú, đa dạng và độc đáo của Cù Lao Chàm.
Chính là hệ sinh thái biển của cụm đảo này.
Nằm ở độ sâu.
Từ 3 đến 20 mét so với mặt nước biển, là rạn san hô với tổng diện tích chiếm hơn 300 hecta.
Các kết quả nghiên cứu đã thống kê được tổng cộng có hơn 300 loài san hô cứng.
Tạo dạng thuộc 40 giống và 17 họ.
Các rạn san hô là môi trường sinh sống lý tưởng cho nhiều loài thủy hải sản.
Những thảm cỏ biển và thảm rong biển.
Cũng góp thêm một nét đặc trưng cho cụm đảo Cù Lao Chàm.
Riêng thảm cỏ biển được ghi nhận tại 6 khu vực.
Với 5 loài cỏ biển phân bổ trên diện tích khoảng 50 hectare.
Còn thảm rong biển thì phân bổ hầu hết ở các khu vực đảo xung quanh Cù Lao Chàm.
Với hai loại chủ yếu là loài rong quạt và rong cùi bắp.
Các thảm cỏ ven biển và nhất là thảm rong biển.
Là môi trường sinh trưởng tốt cho nhiều loại hải sản, đặc biệt là.
các thảm cỏ biển và nhất là thảm giống biển là môi trường sinh trường tốt cho nhiều loài thủy hải sản
đặc biệt là các loài cá
theo số liệu loài cá sản ở củ lao chạm giao đồng từ một trăm ba mươi đến hai trăm linh loài
theo số liệu loài cá sản ở củ lao chạm giao đồng từ một trăm ba mươi đến hai trăm linh loài
Khu dự trữ sinh quyển có diện tích 8.455 ha, chủ yếu là vùng cửa sông Thu Bồn gắn.
các hệ sinh thái rạng sân hô của cửu lô tràm vẫn còn tương đối tốt và các hệ sinh thái thảm cỡ biển cũng rất là tốt
đó là một môi trường rất là thùng lợi để phát triển nguồn lợi thủy sản
bên cạnh đó cũng có thể là một tiềm năng du lịch rất là lớn về du lịch sinh thái biển cho cửu lô tràm